Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với hai đối tượng gồm.
Lê Trí Cường sinh năm 1969, nguyên giám đốc cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa.
Hiện là trưởng phòng phòng phòng chống tệ nạn xã hội thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thanh Hóa.
Và Đỗ Thị Dung sinh năm 1985, nguyên kế toán trưởng cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa.
Hiện là Phó trưởng phòng tổ chức hành chính tổng hợp cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa về tội tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra từ năm 2017 đến năm 2020, trong quá trình thực hiện đề tài khoa học dự án ứng dụng tiến bộ kỹ thuật.
Xây dựng mô hình sản xuất thực phẩm theo hướng VietGAP gắn với giáo dục dạy nghề tại cơ sở cai nghiện số 1 Thanh Hóa.
Và dự án xây dựng dây chuyền sản xuất gạch không nung từ đá mạt, cát và nguyên liệu sẵn có trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Của cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa.
Lê Trí Cường với vai trò là giám đốc cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa đã chỉ đạo Đỗ Thị Dung là kế toán trưởng.
Kế toán dự án lập khống hồ sơ chứng từ thi công, chi công lao động thuê ngoài với số tiền 907 triệu 200 nghìn đồng.
Để đưa cho Lê Trí Cường sử dụng cá nhân.
Công an huyện Quế Phong của tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá thành công.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu giữ một bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Sông Bá Xuân, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Quế Phong. Được biết, Xuân là một trong những mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Xuân bị bắt quả tang khi nhận và chuyển ma túy vào nội địa tại địa phận bản Tam Hợp.
Xã Chi Lễ cùng tăng vật là một bánh heroin với trọng lượng gần 350 gram.
đối tượng lê thị lan hương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Năm 1983 bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt quả tang đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là gồm hai túi ni lông bên trong chứa 400 viên nén màu hồng và xanh là ma túy tổng hợp.
Hai túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng là ma túy tổng hợp, ma túy đá, hai điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, Hương khai nhận toàn bộ số ma túy trên được mua từ thành phố Bắc Ninh.
Sau đó mang về Lạng Sơn để bán kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm đối với bị cáo A Bên.
Tuổi, trú tại huyện Con Rẫy về tội giết người xảy ra tại thôn 2 xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Theo cáo trạng, trong khi ngồi uống rượu thì giữa hai anh em ruột là A Bên và A Bai đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dẫn đến việc A Bên gây thương tích cho A Bai. Hậu quả A Bai tử vong do vết thương thấu ngực, thủng tim, rách phổi.
Tại phiên tòa, bị cáo A Bên đã vô cùng hối hận về hành vi nông nổi của mình.
Vì Ma Men đã không làm chủ được hành vi dẫn đến cái chết của em trai.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo A Bên bản án 16 năm tù giam về tội giết người.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử vụ án hình sự sơ thẩm về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối với Nguyễn Văn Đạt và 23 bị cáo.
Tại sân thượng nhà số 15B đường Nguyễn Ngọc Phương, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Nguyễn Thanh Tấn, Lê Hoàng Công Minh, Lê Văn Nữa và 17 người khác bị bắt quả tang.
Khi đang đánh bạc bằng hình thức chơi bài cào ba lá, thắng thua bằng tiền.
Với tổng số tiền là hơn 194 triệu đồng.
Sòng bạc trên do Nguyễn Văn Đạt đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Đạt thuê Trần Quốc Cường, Đặng Ngọc Hoàng Tân, Nguyễn Duy Anh làm nhiệm vụ giữ xe cho các đối tượng đánh bạc.
Số tiền Nguyễn Văn Đạt thu lợi bất chính là 40 triệu đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày. Thưa quý vị và các.
Diễn đàn Kinh tế Xã hội Việt Nam 2023 với chủ đề tăng cường năng lực nội sinh.
Kiến tạo động lực cho tăng trưởng và phát triển bền vững, khai mạc vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tham dự và phát biểu.
Tại diễn đàn quan trọng này, ngoài hơn 400 đại biểu tham dự trực tiếp tại điểm cầu chính.
Trung tâm Hội nghị Quốc gia thành phố Hà Nội, diễn đàn còn kết nối với một số điểm cầu.
Của các học viện, trường đại học, diễn giả, nhà khoa học.
Phát biểu khai mạc diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Trong khó khăn chung của thế giới và khu vực, tình hình thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp.
Khó lường, hậu quả đại dịch COVID-19 kéo dài.
Tuy nhiên, nhờ các chính sách, giải pháp đúng đắn, kịp thời, chưa từng có tiền lệ thời gian qua.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, đồng bộ, có hiệu quả của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư cùng sự đồng hành giám sát của Quốc hội, sự điều hành quyết liệt của Chính phủ.
Nhìn tổng thể, nửa nhiệm kỳ qua, Việt Nam cơ bản đã vững vàng vượt qua khó khăn.
Thách thức trước những cơn gió ngược và đạt được nhiều kết quả quan trọng, khá toàn diện.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng thẳng thắn chỉ ra những khó khăn, thách thức của nền kinh tế trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, đây đều là những vấn đề vừa cơ bản, dài hạn, vừa mang tính thời sự, cấp bách.
Đòi hỏi phải có giải pháp ứng phó ngay trong ngắn hạn và giải pháp căn cơ có tầm chiến lược lâu dài.
Từ thực tế vươn lên trong đại dịch, khi đối diện với những khó khăn thử thách khắc nghiệt như 3 năm vừa qua.
Một trong những bài học quan trọng nhất là xây dựng và thúc đẩy nội lực mạnh mẽ.
Ứng phó với những thách thức và tính chất bất định của các yếu tố bên ngoài.
Chúng ta cần tăng cường phát huy nội lực, vận dụng khai thác kết quả ngoại lực có hiệu quả để thích ứng và phát triển.
Đây được coi là nhiệm vụ hàng đầu và xuyên suốt, đặc biệt trong bối cảnh tình hình mới có nhiều biến động, rủi ro ngày càng gia tăng.
Việt Nam cần tập trung giải quyết các thách thức bên trong, cả trước mắt lẫn trong trung và dài hạn.
Tại các phiên chuyên đề và phiên toàn thể cũng như tọa đàm cấp cao.
Đã có hơn 40 ý kiến của các diễn giả, các nhà khoa học, các doanh nghiệp và đại biểu trong và ngoài nước tham gia trao đổi, thảo luận, tương tác lẫn nhau.
Về kiến tạo động lực tăng trưởng mới cho nền kinh tế, các đại biểu đã đưa ra rất nhiều gợi ý chính sách.
Trong đó tập trung vào 5 động lực chủ yếu: thúc đẩy liên kết vùng, phục hồi và tăng trưởng các đầu tàu nền kinh tế.
Phát triển khu vực kinh tế tư nhân, doanh nghiệp nội địa, đẩy mạnh kinh tế số, kinh tế xanh.
Hoàn thiện và nâng cao chất lượng thể chế kinh tế và nâng cao vị thế của Việt Nam trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Nâng cao năng lực tự chủ, tự lực của nền kinh tế.
Phát biểu bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định, diễn đàn đã dành nhiều thời gian.
Trọng tâm không chỉ vào các vấn đề kinh tế xã hội mang tính thời sự, ngắn hạn.
Mà còn tiếp cận các vấn đề lớn mang tính bao quát, những xu hướng mới, định hình của thế giới.
Các động lực, các hướng đi mới cho tăng trưởng và phát triển bền vững của Việt Nam.
Các ý kiến tại diễn đàn thống nhất và nhấn mạnh rằng.
Cần phải làm mới các động lực tăng trưởng cũ, các động lực tăng trưởng truyền thống trên cơ sở ban hành.
Thực thi khuôn khổ chính sách, pháp luật để khuyến khích các thay đổi hành vi trong cả tiêu dùng, sản xuất và đầu tư.
Các ý kiến tại diễn đàn đều nhất trí rằng.
Cần phải vừa tập trung nỗ lực giải quyết các vấn đề cấp bách, khó khăn vướng mắc, điểm nghẽn của nền kinh tế một cách trước mắt.
Đồng thời cần phải luôn kiên định và đặt trong bối cảnh các mục tiêu dài hạn.
Vừa phải phát huy ý chí tự cường nội lực nội tại của nền kinh tế.
Vừa tranh thủ khai thác và phát huy ngoại lực.
Tiếp tục chủ động tích cực hội nhập quốc tế sâu rộng và hiệu quả.
Lần này toát lên cái tinh thần chung của diễn đoàn nên là những vấn đề mà trước mắt cấp bách là phải tập trung giải quyết.
Về vận dụng khai thác hiệu quả ngoại lực.
Chủ tịch Quốc hội cho biết.
Cần phát huy động lực từ thu hút hiệu quả đầu tư nước ngoài và đẩy mạnh xuất khẩu hướng tới bền vững.
Chủ động chuẩn bị các điều kiện cần thiết và xúc tiến thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài thế hệ mới.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận thông điệp phát huy nội lực, năng lực nội sinh.
Kiến tạo các động lực tăng trưởng mới được đưa ra rất mạnh mẽ tại diễn đàn lần này.
Khẳng định những thông tin quý, hữu ích của diễn đàn với các giải pháp kiến nghị rất rõ ràng.
Cụ thể sẽ là đầu vào, tư liệu hết sức quan trọng được Quốc hội.
Chính phủ, các bộ, ngành, cơ quan hữu quan nghiên cứu trong quá trình hoạch định chính sách và quản lý nhà nước.
Hoàn thiện pháp luật về tổ chức và hoạt động thanh tra công an nhân dân là hội thảo vừa được Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Dưới sự chủ trì của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an đến công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Với sự tham dự của hơn 2.200 đại biểu, trong đó có đại diện thanh tra chính phủ, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương, các nhà khoa học trong công an nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu, các nhà khoa học tập trung phân tích, thảo luận các vấn đề về tổ chức và hoạt động thanh tra của lực lượng công an nhân dân.
Theo quy định mới của Luật Thanh tra năm 2022, đặc biệt là các lĩnh vực giao Bộ Công an thực hiện quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Và sự cần thiết phải xác định rõ nội dung, đối tượng của hoạt động thanh tra chuyên ngành Công an Nhân dân để đề xuất đưa vào nội dung xây dựng nghị định.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý cho hoạt động thanh tra chuyên ngành của lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Trên cơ sở những ý kiến tham luận tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Thanh tra Bộ Công an chủ trì.
Cục Pháp chế và Cải cách hành chính tư pháp trực tiếp phối hợp, công an các đơn vị địa phương cùng phối hợp để khẩn trương tham mưu.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tổ chức tổng kết thành công công tác thi hành luật thanh tra trong Công an Nhân dân 12 năm qua.
Thứ trưởng cũng giao Cục Tổ chức Cán bộ chủ trì, Thanh tra Bộ Công an đề xuất, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp phối hợp rà soát, sắp xếp lại tổ chức bộ máy thanh tra Công an Nhân dân phù hợp Luật Thanh tra năm 2022.
Phù hợp với thực tiễn tổ chức và yêu cầu, nhiệm vụ mang tính đặc thù của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo thống nhất, tinh gọn, góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động thanh tra công an nhân dân.
Lãnh đạo chỉ huy công an các đơn vị địa phương tiếp tục nghiên cứu luật thanh tra năm 2022 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2013 và Nghị định số 43 ngày 30 tháng 6 năm 2023 của Chính phủ về quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật thanh tra để chuẩn bị cho việc tổng kết luật thanh tra năm 2000.
Sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc với công an các đơn vị địa phương về tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và các nguồn kinh phí năm 2023. Tại buổi làm việc.
Công an các đơn vị địa phương đã báo cáo tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và các nguồn kinh phí, việc thẩm định các thủ tục đầu tư của một số dự án được giao.
Trên cơ sở đó, đề xuất các giải pháp nhằm đẩy mạnh công tác giải ngân từ nay đến cuối năm đạt hiệu quả theo mục tiêu đề ra.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ, cam kết thực hiện đảm bảo tiến độ dự án theo thời gian đã thống nhất.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và các nguồn kinh phí những tháng cuối năm 2023.
Trong đó tập trung công tác chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ thi công dự án, công tác nghiệm thu khối lượng hoàn thành và hoàn thiện thủ tục hồ sơ thanh toán.
Hoàn thiện và thực hiện nghiêm túc kế hoạch giải ngân chi tiết đã lập cho từng dự án, gói thầu, báo cáo những khó khăn, vướng mắc để kịp thời trao đổi, phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đề xuất lãnh đạo bộ tháo gỡ, gắn công tác đảm bảo giải ngân các nguồn ngân sách nhà nước, bộ, địa phương giao với việc hoàn thành nhiệm vụ năm công tác thi đua 2025.
Các cơ quan chức năng của Bộ cần tăng cường trách nhiệm và đẩy nhanh tiến độ, rút ngắn tối đa thời gian thẩm định, trình duyệt thủ tục đầu tư, tạo mọi điều kiện hỗ trợ cho các đơn vị, đảm bảo tiến độ triển khai và giải ngân.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ, tăng cường kiểm tra, giám sát, kiểm toán nội bộ với quá trình triển khai thực hiện dự án và quá trình quản lý, sử dụng thanh quyết toán các nguồn kinh phí của công an các đơn vị địa phương.
Kịp thời tham mưu lãnh đạo bộ ban hành các giải pháp điều hành linh hoạt, thích ứng với điều kiện thực tế nhằm hoàn thiện mục tiêu giải ngân vốn năm 2025.
Qua 5 năm tổ chức triển khai thực hiện luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Các bộ ngành, Ủy ban nhân dân, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả, góp phần quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì quá trình triển khai thực hiện luật đã phát sinh một số khó khăn bất cập trong thực tiễn xã hội và sự gia tăng của tội phạm vi phạm pháp luật trong lĩnh vực này.
Do đó, cần thiết phải nghiên cứu sửa đổi, bổ sung các quy định trong luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sao cho phù hợp với thực tiễn, đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước và phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong tình hình mới.
Đây là hình ảnh ghi lại vụ hỗn chiến của 80 thanh niên diễn ra tại đường Nguyễn Văn Linh thuộc phường Phúc Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Đối tượng mang theo tuyếp sắt.
Gắn dao phóng lợn để đi thanh toán nhóm khác chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội. Và để xử đối thủ, hai bên rủ rê, lôi kéo thêm nhiều bạn bè trên mạng xã hội cùng tham gia.
Bọn cháu cũng đi tụ tập thành nhóm đông.

Đi đánh nhau xong rồi xuống dưới Hòa Lạc.
Cầm dao phóng đi đánh nhau. Lý do đánh nhau là gì? Cháu không biết, cháu thấy trong nhóm bảo đi thì cháu đi theo.
Tụ tập, dùng hung khí đe dọa người đi đường, hẹn nhau xử lý mâu thuẫn trên mạng xã hội của các đối tượng còn trong độ tuổi vị thành niên là vấn đề khiến dư luận không khỏi lo lắng trong thời gian gần đây.
Các vụ án do các đối tượng trong lứa tuổi chưa thành niên gây ra đều là tự phát.
Chỉ tính riêng trong năm 2022, Công an thành phố Hà Nội đã xử lý hình sự gần 600 đối tượng thực hiện hành vi đi xe máy thành đoàn, mang theo hung khí, vũ khí đuổi đánh nhau trên đường, gây rối trật tự công cộng.
Đáng báo động, trong số các vụ việc này, rất nhiều đối tượng không xử lý vì chưa đủ tuổi truy cứu trách nhiệm hình sự.
Cơ quan điều tra thì cũng đã điều tra khám phá ra rất nhiều vụ việc.
Tuy nhiên là độ tuổi của các đối tượng trong thực hiện này có nhiều cháu là chưa đủ 16 tuổi, cho nên là các cháu chưa phải chịu trách nhiệm đối với tội phạm ít nghiêm trọng, ví dụ như đối với tội danh gây rối thì cũng.
Qua đây thì cũng kiến nghị cơ quan chức năng có những cái hình phạt nghiêm khắc đối với các hành vi này để mang tính chất răn đe, và những cái bản án như vậy cần phải được phổ biến tuyên truyền rộng rãi để cho sâu rộng quần chúng nhân dân, cho các cháu, cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đấy là cái hành vi của con em mình là vi.

qua đây cũng kiến nghị cơ quan chức lăng có những hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu

qua đây cũng kiến nghị cơ quan chức lăng có những hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố mẹ cháu nhận thức rằng đây là hành vi của các cháu cho bố
Nếu cấu thành tội phạm rồi thì không xử lý được triệt để cái hành vi của cái người thực hiện trong vụ án đó.
Bởi vì có thể chỉ xử lý được đối với cái hành vi phạm tội mà nó cấu thành.
Người ta nhìn thấy trực tiếp đó, ví dụ cố ý gây thương tích, giết người hoặc các việc khác.
Thế còn cái tính chất nguy hiểm của các cái loại tạm gọi là vũ khí đó thì không xử lý được.
Hiện nay hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật đã được Bộ Tư pháp thẩm định, nhất trí với sự cần thiết ban hành.
Bộ Công an đã hoàn thành hồ sơ báo cáo chính phủ, dự kiến chính phủ sẽ xem xét cho ý kiến tại phiên họp chuyên đề vào tháng 9 năm 2024.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả 389 quốc gia.
Vừa gửi thư khen các đơn vị thuộc Công an tỉnh Nghệ An vì đã lập thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá thành công đường dây buôn bán vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Về địa bàn tỉnh Nghệ An, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 2,5.
Tấn vẩy tt và 2,1 tấn gỗ chắc.
Trước đó, ngày 18 tháng 8, Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với Công an huyện Hưng Nguyên phát hiện bắt quả tang Lê Văn Sáng và Phạm Đình Hiếu.
Vận chuyển 2,5 tấn vẩy tê tê và 2,1 tấn gỗ chắc không giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Lô hàng trên trị giá hơn 10 tỷ đồng và được các đối tượng ngụy trang cất giấu bí mật trong thùng nhiên liệu tự chế và hầm tự chế dưới sàn rơ móc.
Thay mặt Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc nêu trên.
Của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Hưng Nguyên, Công an tỉnh Nghệ An.
Chiến công này là minh chứng rõ nét cho quyết tâm cao trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, mang lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Qua thư khen, Phó Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ các đơn vị nêu trên tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Đồng thời có hình thức động viên khen thưởng phù hợp đối với các tập thể cá nhân có thành tích nổi bật trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tại địa bàn.
Sáng nay tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, thành phố Hà Nội, lãnh đạo Công an tỉnh Thanh Hóa đã đến thăm hỏi tình hình sức khỏe và động viên thân nhân gia đình Trung úy Phan Tiến Dũng.
Cán bộ công an phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn bị thương khi làm nhiệm vụ.
Được biết hiện tại Trung úy Phan Tiến Dũng đã được phẫu thuật gắp đầu đạn ra và vẫn đang hôn mê điều trị tại phòng hồi sức tích cực Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Tại bệnh viện, lãnh đạo công an tỉnh đã chia sẻ động viên thân nhân gia đình đồng chí Phan Tiến Dũng, đồng thời chỉ đạo các phòng chức năng công an tỉnh thực hiện tốt các chế độ chính sách của lực lượng công an đối với đồng chí Phan Tiến Dũng để đồng chí có điều kiện tốt nhất để điều trị và sớm bình phục trở lại công tác.
Trước đó vào ngày 17 tháng 9, do mâu thuẫn trong quá trình hát karaoke, Nguyễn Phan Tứ và Hồ Văn Sáu đã đến nhà của Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Văn Linh để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi nhận được tin báo, Trung tá Tống Anh Nhân, trưởng công an phường Hài Hòa và Trung úy Phan Tiến Dũng, cán bộ công an phường đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để ngăn chặn các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Trong khi tổ công tác đang khống chế kiểm tra đối tượng Nguyễn Phan Tứ thì bất ngờ Nguyễn Văn Cường là anh trai của Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Văn Linh cầm dao chém về phía Tứ và tổ công tác.
Lúc này Nguyễn Phan Tứ rút khẩu súng trong túi quần bắn liên tiếp nhiều phát đạn làm Cường, Linh trúng đạn.
Và Trung úy Phan Tiến Dũng bị trúng vào vùng thái dương trái.
Ngay sau đó đối tượng Nguyễn Phan Tứ đã bị khống chế.
Tăng vật thu giữ là một khẩu súng dạng côn quay, bên trong có 5 vỏ đạn và một viên đạn.
Công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Văn Đương, ngụ tại ấp Phòng Hộ, xã Đất Mới, huyện Nam Căn có liên quan đến hành vi giết người.
Giữa đối tượng và nạn nhân là người có quen biết với nhau.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng Nguyễn Văn Đương.
Có cho một người đàn ông ở xã Rạch Trèo, huyện Phú Tân mượn tiền nhưng vẫn chưa trả.
Đến ngày 18 tháng 9, Đương tìm người này để đòi tiền thì cả hai nảy sinh mâu thuẫn.
Đương đã dùng súng tự chế loại súng cồn bắn vào người anh này khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, được người thân động viên, Nguyễn Văn Đương đã đến cơ quan công an để đầu thú và hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá thành công một đường dây mua bán.
Trái phép chất ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu giữ một bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ là Sồng Bá Xuân, sinh năm 1979, trú ở huyện Quế Phong.
Được biết, Xuân là một trong những mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Xuân bị bắt quả tang khi nhận và chuyển ma túy vào nội địa tại địa phận bản Tam Hợp, xã Tri Lễ.
Cùng với tang vật là một bánh heroin có trọng lượng gần 350 gram.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, diễn đàn khu vực ASEAN về ứng phó và xử lý tin giả.
Tin sai sự thật trên không gian mạng đã diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Diễn đàn đã tạo ra không gian trao đổi mở giữa các cơ quan quản lý nhà nước, báo chí, nền tảng.
Xuyên biên giới và các bên liên quan nhằm khẳng định quyết tâm chung của các nước ASEAN trước việc giảm thiểu tác hại của tin giả.
Trong những năm vừa qua, ASEAN đã triển khai nhiều hoạt động.
Chống tin giả và hiện khu vực này đã xây dựng định nghĩa thông tin sai lệch và thông tin không đúng sự thật.
Để nâng cao nhận thức của người dân trong khối, cùng với đó là thực hiện chiến lược giáo dục phát hiện và giảm thiểu tác hại.
Với sự tham gia của các nền tảng như Google, TikTok.
Đại diện Ban thư ký ASEAN cũng cho rằng các nước ASEAN cần có khung hướng dẫn quản lý thông tin của chính phủ.
Để ứng phó các thông tin sai lệch, đảm bảo sự cân bằng quyền tự do ngôn luận và tính chính thống, chính xác, minh bạch.
Tại diễn đàn, 8 nước ASEAN đã đưa ra những khuyến nghị biện pháp để ứng phó với tin giả.
Trong đó tại Việt Nam cũng đưa ra nhiều chính sách xử lý tin giả.
Từ năm 2013 đến nay, bên cạnh các quy định khung pháp lý xử lý tin giả.
Việt Nam còn xây dựng sự hợp tác giữa chính phủ và các nền tảng mạng xã hội.
Triển khai nâng cao nhận thức của cộng đồng đối với ứng phó tin tức sai sự thật.
Việt Nam đã thiết lập Trung tâm An ninh mạng quốc gia có công suất xử lý 300 triệu nội dung mỗi ngày.
Áp dụng công nghệ phân tích các bài đăng trên mạng xã hội.
Bên cạnh đó đã xây dựng trung tâm phòng chống tin giả và hoạt động rất hiệu quả.
Xây dựng quy trình khẩn cấp để xử lý tin sai sự thật.
Yêu cầu các nền tảng xuyên biên giới loại bỏ thông tin sai lệch, vi phạm pháp luật.
Tại phần 2 của diễn đàn, đại biểu các nước cùng thảo luận về thúc đẩy hiểu biết số.
Và chính sách truyền thông, chính sách của các nền tảng trong xử lý tin giả.
Hướng dẫn an toàn khi tham gia trực tuyến.